Bên cạnh đó thì việc đưa chợ truyền thống hoạt động lại nhằm gia tăng nguồn cung ứng hàng hóa phục vụ nhu cầu của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đang là giải pháp cấp bách đang được Sở Công Thương thành phố triển khai.
Hiện nay, ba chợ đầu mối, một số siêu thị, cửa hàng tiện lợi trên địa bàn tạm ngưng hoạt động.
Để thực hiện các biện pháp an toàn trong phòng chống dịch.
Do đó, việc đưa chợ truyền thống hoạt động trở lại nhằm gia tăng nguồn cung ứng hàng hóa phục vụ nhu cầu của người dân thành phố.
Sở Công Thương đã hướng dẫn cụ thể các quận quyện thành phố Thủ Đức thực hiện các giải pháp phù hợp.
Vừa khôi phục hoạt động các chợ truyền thống, vừa bảo đảm an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Theo đó, các địa phương kiểm soát số lượng người vào chợ thông qua việc phát phiếu.
Quét mã qr đến và đi, phân chia tần suất đi chợ của người dân.
Cụ thể đã triển khai thí điểm mô hình app đặt lịch đi chợ dành cho người dân.
Tại chợ Tân Chánh Hiệp, quận 12, mô hình tổng đài đặt lịch đi chợ thí điểm tại chợ Bình Thới, quận 11.
Trên cơ sở đánh giá hiệu quả tại các chợ thực hiện thí điểm.
Sẽ triển khai nhân rộng đến các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố.